Thưa quý vị, tổ kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 của công an.
Phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đang hoàn tất hồ sơ.
Để đề nghị xử phạt nhóm người tổ chức ăn nhậu hát karaoke.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 về giãn cách xã hội với tổng số tiền là 195 triệu đồng.
Nhận được tin báo của người dân có một nhóm thanh niên nam nữ đang tụ tập.
Tại cơ sở karaoke Ái Liên, phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt.
Để tổ chức ăn nhậu hát hò gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an phường Trung Kiên phối hợp với đoàn công tác phòng chống dịch Covid 19 của phường.
Kiểm tra phát hiện bên trong cơ sở karaoke Ái Liên có 11 người, gồm 8 nam và 3 nữ.
đang tổ chức ăn nhậu ca hát tại phòng vip một.
Khi lực lượng chức năng tiến vào kiểm tra, nhiều người đã tháo chạy ra ngoài.
Làm việc với cơ quan công an, nhóm thanh niên thừa nhận sai phạm.
Qua test nhanh có một trường hợp kết quả dương tính với ma túy.
Với hành vi trên, công an phường Trung Kiên đang hoàn tất hồ sơ.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 11 cá nhân.
Mỗi cá nhân 15 triệu đồng, đề nghị xứ phạt 30 triệu đồng đối với một chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Vì hành vi tập trung đông người trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.